Mở đầu bản tin trưa nay sẽ là thông tin liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào rạng sáng nay tại Đà Nẵng.
Đến km 36 400 thì đã bất ngờ lao ra khỏi đường, đâm vào hộ lan cứng rồi rơi xuống vực sâu, khiến ba hành khách tử vong.
Bệnh viện Đà Nẵng cho biết vừa tiếp nhận 12 nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông này.
Theo Giám đốc Bệnh viện Đà Nẵng, trong 12 nạn nhân thì có 3 người đã ra viện, 8 người đã chuyển đến các khoa điều trị gồm khoa ngoại chấn thương.
Ngoại thần kinh, ngoại lồng ngực, một người đang được theo dõi tại khoa hồi sức. Bệnh viện đang theo dõi chờ kết quả xét nghiệm để đánh giá tình trạng nạn nhân.
Ngoài ra 6 người đang cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Hòa Vang và một người cấp cứu tại trung tâm y tế quận Liên Triều.
Vào sáng cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cùng lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải, Ban An toàn giao thông thành phố Đà Nẵng đã đến bệnh viện Đà Nẵng để thăm hỏi, động viên các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng yêu cầu Bệnh viện Đà Nẵng tập trung nguồn lực để cấp cứu điều trị cho các nạn nhân sớm ổn định sức khỏe.

Tổ công tác đặc biệt 131 đã tổ chức gần 100 lượt tuần tra trên hầu khắp địa bàn tỉnh, tập trung vào các ngày cuối tuần, đã tiến hành kiểm tra hơn 250 lượt đối tượng đi trên xe máy, ô tô trong khung thời gian nghi vấn xảy ra các hoạt động phạm tội. Qua đó đã kịp thời phát hiện, xử lý hàng chục trường hợp vi phạm, giải tán hàng trăm đối tượng tụ tập gây mất an ninh trật tự. Quá trình kiểm tra thì anh em chúng tôi cũng với tinh thần là quyết tâm thực hiện công tác, là sắp xếp công tác công việc hàng ngày ban ngày thì làm công tác chuyên môn, đến ban đêm thì chúng tôi sẽ sắp xếp về công việc, thứ nhất về công việc, thứ nhì là về vấn đề gia đình để tham gia cái thực hiện công tác theo mệnh lệnh của giám đốc công an tỉnh. Mặc dù có khó khăn về mặt thời tiết cũng như là về mặt thời gian, nhưng anh em cán bộ chiến sĩ.
Trong tổ công tác cũng quyết tâm thực hiện để hoàn thành cái nhiệm vụ của giám đốc giao để đảm bảo bình yên cho cuộc sống của nhân dân.
Ngoài tổ công tác đặc biệt của Công an tỉnh, hiện nay tất cả 18 công an huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn đã thành lập tổ công tác đặc biệt, phối hợp chặt chẽ, tổ chức tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Nắm bắt được quy luật hoạt động của các đối tượng trộm cắp hay các nhóm thanh thiếu niên tụ tập gây mất an ninh trật tự, các tổ công tác đặc biệt đã tăng cường tuần tra linh hoạt, tập trung những địa bàn, khu vực nguy cơ tiềm ẩn hoạt động của các loại tội phạm hoạt động để răn đe, ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật.
Người dân đã yên tâm hơn khi có các tổ tuần tra thường xuyên trên các ngả đường mỗi đêm.